Trước kia nghệ thuật Hàn Lâm vẫn được coi là kén khán giả, không ít nghệ sĩ đã bày tỏ lo ngại xen lẫn buồn phiền.
Vì khán giả Việt thờ ơ với thể loại này, nhất là giới trẻ.
Thế nhưng trong thời gian gần đây, nghệ thuật Hàn Lâm đã dần có chỗ đứng trong lòng công chúng.
Nhờ những nỗ lực không ngừng của các đơn vị nghệ thuật.
Nhà hát Nhạc vũ kịch Việt Nam được xem là một trong những đơn vị đi tiên phong.
Xây dựng nhiều chương trình nghệ thuật hàn lâm chất lượng để thu hút khán giả.
Tiêu biểu là dạ tiệc âm nhạc Around the World của nhà hát đưa vào biểu diễn vào tháng 3 vừa qua.
Đã cháy vé trong cả hai đêm diễn.
Thứ nhất là cái công chúng không phải dễ dàng đón nhận cái nghệ thuật hàn lâm đấy. Thứ hai, sản xuất một cái sản phẩm hàn lâm nó vô cùng khó. Nó phải hội tụ đủ tất cả nhân lực, vật lực, nhiệt huyết và kỹ năng và kể cả kinh phí nữa. Mọi người, những nghệ sĩ này đã nhiều khi đã mất niềm tin với cả cái việc mà phát triển.
Cái nghệ thuật hàn lâm này rồi. Vấn đề là người ta không tin, không tin là nghệ thuật hàn lâm sẽ có thể đứng được và có thể đi song song tồn tại.
Với các cái nghệ thuật giải trí khác mà bây giờ đang đầy rẫy.
Nhưng mà tôi thì có lòng tin lắm, thì tôi hiểu rằng nghệ thuật hàn lâm sẽ có chỗ đứng của nó.
Chúng tôi đã có những cái kế hoạch và những cái chiến lược rất là cụ thể.
Trong việc mà quảng bá nghệ thuật hàn lâm đến với công chúng thông qua giới truyền thông.
Thông qua mạng xã hội và đặc biệt là thông qua giới trẻ.
chúng tôi đã thực hiện những kế hoạch và những chiến lược rất cụ thể
trong những chương trình như xây dựng mạng lưới khán giả tích cực
Để giúp cho các khán giả trẻ có thể tiếp cận được với nghệ thuật hàn lâm.
Một cách gần gũi nhất thông qua các buổi tập.
Và từ đó thì họ đưa ra những cảm nhận của mình và đăng tải trên các mạng xã hội.
Và đây cũng là một cái điều mà rất là tốt để có thể giúp cho nghệ thuật hàn lâm của Việt Nam nói chung.
Và nghệ thuật hàn lâm của Nhà hát Nhạc vũ kịch Việt Nam nói riêng đã có những cái sự khởi sắc.
Trong tháng 10 này, Nhà hát Nhạc vũ kịch Việt Nam tiếp tục đưa thêm.
Hai vở kịch kinh điển của Việt Nam và thế giới vào biểu diễn tại Nhà hát lớn Hà Nội.
Vở nhạc kịch Người Tạc Tượng và vở ba lê Hồ Thiên Nga. Hiện tại vé cũng đã bán hết.
Khi mà nghệ sĩ ưu tú Trần Ly Ly hiện đang là quyền giám đốc của nhà hát.
Có những cái chủ trương mới đưa phát triển mạnh những cái vở ballet Việt Nam hơn nữa.
Để đưa cái nghệ thuật hàn lâm, nghệ thuật cổ điển, opera ballet vào với khán giả Việt.
Thì chúng tôi như là được tưới nước vậy.
Bởi vì là cái mình đã làm bao nhiêu lâu nay.
Nó rồi sẽ đến được, không những chỉ cái thời của mình thôi.
Mà thời các cái thế hệ trẻ tiếp theo nữa.
Nếu như người tạc tượng được phục dựng lại sau 44 năm.
Thì Hồ Thiên Nga lần đầu tiên được dàn dựng hoàn chỉnh tại Việt Nam.
Đây là một trong những dấu mốc quan trọng ghi nhận nỗ lực đưa nghệ thuật hàn lâm.
Đến gần hơn với khán giả Việt của Nhà hát Nhạc Vũ kịch Việt Nam.